Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có buổi họp khẩn với báo chí.
Để cung cấp thông tin về tình hình thiệt hại mưa lũ tại Khánh Hòa và tình hình cơn bão số 9 có thể đang chuẩn bị đổ bộ vào khu vực này.
Ngày 18 tháng 11 vừa qua, mưa lớn sạt lở tại Khánh Hòa đã gây thiệt hại, ghi nhận đến thời điểm hiện tại đã có 17 người chết và mất tích, gần 30 người bị thương.
Tại 4 địa điểm bị sạt lở lại không phải là những điểm sung yếu, đặc biệt là hồ chứa nước nhân tạo tại khu dân cư Hoàng Phú đã bị sạt lở cuốn trôi.
Làm sập gần 10 nhà dân, 3 người chết và một người bị thương.
Qua đây cho thấy công tác dự báo thiên tai đã chưa đáp ứng được yêu cầu đề ra và người dân còn lơ là chủ quan.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng cho biết, dự kiến trong 2 đến 3 ngày tới, khu vực Khánh Hòa và các tỉnh lân cận sẽ có bão số 9.
Ngoài việc tiếp tục khắc phục hậu quả của cơn.
Bão số 8 vừa qua thì các lực lượng chức năng tại những địa phương này phải lên phương án di dời người dân đến nơi an toàn.
Đảm bảo điều kiện sinh hoạt cho người dân.
Đối với tuyến biển, phải kêu gọi các tàu thuyền về nơi tránh trú an toàn, đảm bảo an toàn khu vực nuôi trồng thủy sản.
Trong sáng mai, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai sẽ phát đi bản tin đầu tiên về diễn biến của cơn bão này.
Thông tin mới nhất có liên quan đến vụ sạt lở núi sập nhà tại Khánh Hòa.
Vào ngày hôm nay, đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cho biết là phần lớn các bệnh nhân được đưa vào cấp cứu vì bị thương do đất đá đè, vùi lấp trong vụ sạt lở núi, sập nhà vào ngày 18 tháng 11 đã qua cơn nguy kịch và đang trong quá trình phục hồi sức khỏe.
Trước đó, khoảng 9 giờ ngày 18 tháng 11, Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa tiếp nhận bệnh nhân đầu tiên bị thương do đất đá đè trong vụ sập quán phở ở phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang.
Đến trưa cùng ngày, số lượng bệnh nhân bị thương do sạt lở đất ở các xã Vĩnh Trường, Vĩnh Hòa và Phước Đồng ngày một tăng.
Tổng cộng có 21 bệnh nhân nhập viện.
Trong quá trình nhập viện điều trị, do vết thương quá nặng, đã có 6 nạn nhân tử vong, trong đó có 5 nữ và 1 nam.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cho biết, các trường hợp bị thương đưa vào bệnh viện hiện nay phần lớn đã qua cơn nguy kịch, cần thời gian điều trị để phục hồi sức khỏe.
Sáng nay tại tỉnh Khánh Hòa, trời nắng, nước rút, nhiều tuyến đường đã đi lại bình thường.
Chính quyền địa phương tập trung tìm kiếm người bị nạn còn mất tích, khắc phục sạt lở để sớm thông đường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa tổ chức cuộc họp khẩn kiểm tra chỉ đạo tình hình khắc phục hậu quả mưa lũ gây sạt lở đất trên địa bàn.
Mưa lớn trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã làm 13 người thiệt mạng, 30 người bị thương, làm sập hư hỏng 43 căn nhà.
Thành phố Nha Trang là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất, toàn bộ số người chết đều ở địa phương này.
Đến nay, địa phương này vẫn còn 4 người mất tích. Hiện việc tìm kiếm các nạn nhân mất tích hết sức khó khăn do các phương tiện, thiết bị đều không thể tiếp cận.
Việc tìm kiếm các nạn nhân chủ yếu bằng thủ công, thậm chí có khu vực lực lượng chức năng phải dùng tay đào bới đất đá.

đáp ứng lợi ích của hai bên. Hai thủ tướng cũng hoan nghênh hai nước hợp tác phát triển hạ tầng giao thông đô thị và đường sắt ở Việt Nam. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Dmitry Medvedev cũng đã trao đổi nhiều vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm. Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, đầu phiên làm việc chiều nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Quốc hội đã tiến hành biểu quyết và thông qua luật đặc xá sửa đổi với đa số đại biểu nhất trí tán thành. Bổ sung thêm hai điều nêu trên. Sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga trình bày báo cáo tiếp thu, giải trình ý kiến đại biểu Quốc hội về dự thảo luật đặc xá sửa đổi, Quốc hội đã tiến hành biểu quyết luật đặc xá sửa đổi với 92,99% đại biểu tán thành. Căn cứ tình hình cụ thể trong mỗi đợt đặc xá thì khoản thẩm định liên ngành có đại diện của chính quyền địa phương để tránh nhầm.
Quốc hội đã chính thức thông qua luật đặc xá sửa đổi.
Theo thống kê, luật đặc xá hiện hành có hiệu lực năm 2008.
Qua 10 năm với 7 lần đặc xá, đã có khoảng 87.000 người được đặc xá, trong đó có khoảng 50.000 người, bằng 57% đã có việc làm và thu nhập ổn định khi tái hòa nhập cộng đồng.
Tỷ lệ tái phạm vi phạm pháp luật trong số người được đặc xá là một.
Dự thảo luật đặc xá sửa đổi được Bộ Công an trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến có nhiều điểm đáng chú ý.
Về điều kiện được đề nghị đặc xá.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng và Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Quốc hội đã tiến hành biểu quyết và thông qua Luật Cảnh sát biển Việt Nam, Luật trồng trọt, Luật chăn nuôi và Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục đại học với đa số đại biểu nhất trí tán thành.
Theo đó, đối với Luật Cảnh sát biển Việt Nam đã có 96,29% số đại biểu tán thành.
Luật đã xác định vị trí chức năng của Cảnh sát biển Việt Nam.
Là một trong những vấn đề lớn của dự án Luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Cơ bản các ý kiến đều cho rằng cần khẳng định đây là lực lượng vũ trang nhân dân.
Đối với luật trồng trọt, Quốc hội chính thức thông qua luật trồng trọt với 93,81% số đại biểu tán thành.
Luật trồng trọt điều chỉnh đến 10 lĩnh vực từ giống cây trồng, phân bón, canh tác, thu hoạch, mua bán, sơ chế, chế biến, bảo quản đến xuất khẩu, nhập khẩu.
Với 93,61% số đại biểu tán thành, Quốc hội cũng đã thông qua luật chăn nuôi.
Cơ bản các ý kiến của đại biểu Quốc hội cho rằng ngành chăn nuôi mới chỉ có pháp lệnh 16/2004.
Qua 10 năm thực hiện pháp lệnh cho thấy còn nhiều điểm không còn phù hợp với yêu cầu phát triển.
Vì vậy, việc xây dựng luật là vô cùng cấp thiết.
Quốc hội cũng đã chính thức thông qua luật giáo dục đại học với 84,12% đại biểu tán thành.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học tập trung vào 4 nhóm vấn đề.
Mở rộng phạm vi và nâng.
Cao hiệu quả tự chủ đại học, đổi mới quản trị đại học, đổi mới quản lý đại học.
Và đổi mới quản lý nhà nước trong điều kiện thực hiện tự chủ đại học.
Trong ngày làm việc hôm nay, nhiều đại biểu bày tỏ tán thành đối với các quy định của dự thảo luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Đồng thời thảo luận thêm một số vấn đề như là mô hình tổ chức cơ quan thi hành án hình sự.
Hay việc bảo đảm các quyền của phạm nhân trong khi thi hành án.
Nhiều ý kiến khẳng định dự thảo luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Đã bám sát với thực tiễn công tác thi hành án hình sự hiện nay.
Đồng thời có nhiều quy định tiến bộ phù hợp với hiến pháp và hệ thống pháp luật.
Khắc phục những hạn chế bất cập của luật hiện hành cũng như thực tế tổ chức thi hành án hình sự hiện nay.
Thay mặt cho cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật, Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã báo cáo thêm về một số vấn đề các đại biểu quan tâm.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, dự thảo luật đã cụ thể hóa hiến pháp, đảm bảo quyền con người, quyền của các phạm nhân. Để cụ thể hóa các quy định của Hiến pháp năm 2013 về tôn trọng đảm bảo quyền con người, quyền công dân, đảm bảo tính tương thích với các điều ước quốc tế và phù hợp với khả năng quản lý thi hành của các cơ quan quản lý thi hành án hình sự, điều kiện kinh tế xã hội và khả năng đáp ứng của nhà nước, dự thảo luật đã bổ sung điều 27 quy định 10 nhóm quyền mà phạm nhân đã được bảo.
Trong đó có một nhóm quyền quy định mang tính nguyên tắc.
Đồng thời, trong từng điều luật cụ thể, dự thảo luật cũng đã chỉnh lý quy định có liên quan.
Để phù hợp với các quy định của tại điều 27 này.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết về mô hình tổ chức cơ quan thi hành án hình sự đối với pháp nhân thương mại.
Dự thảo luật quy định theo hướng cơ quan thi hành án hình sự công an cấp tỉnh là cơ quan chủ trì.
Có trách nhiệm theo dõi chung. Cơ quan được giao một số nhiệm vụ thi hành án hình sự đối với pháp nhân thương mại.
Trong chức năng nhiệm vụ của mình, có trách nhiệm trực tiếp thi hành hình phạt.
Biện pháp tư pháp đối với các pháp nhân thương mại, giám sát việc thi hành các hình phạt và biện pháp tư pháp.
Báo cáo kết quả với cơ quan thi hành án hình sự công an cấp tỉnh là phù hợp và đảm bảo các yêu cầu đề ra.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Quốc hội sớm thông qua luật này vào kỳ họp tới trong năm 2020.
Nhằm đảm bảo việc thực hiện quyền con người, quyền công dân theo quy định của Hiến pháp năm 2013.
Thể hiện tính đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật.
Chúng tôi vẫn đề nghị là hai nhiệm kỳ là vì cái luật này nó rất quan trọng.
Đấy, bộ luật hình sự, luật tố tụng hình sự có giá trị trên thực tiễn.
Thì cái khâu cuối là thi hành án hình sự.
Cũng là cái khâu rất quan trọng để có giá trị thực tiễn.
Và cái thứ hai quan trọng hơn là đây là cái điểm tiến bộ mà thực hiện cái quyền công dân.
Trong hiến pháp đã quy định, thành ra những cái quyền của công dân càng được thi hành nguyên tắc của chúng.
Ta là càng được áp dụng sớm, càng được thực hiện tốt.
Thì cái đó nó càng thuận lợi mà đúng các cái quy định.
Chúng tôi cũng biết rằng là cái việc thông qua hai kỳ họp.
Thì các cơ quan soạn thảo và cơ quan thẩm định sẽ rất là vất vả.
Nhưng mà chúng tôi thấy là cái vất vả đó có thể khắc phục được.
Tại phiên thảo luận, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cũng khẳng định.
Cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật sẽ phối hợp chặt chẽ với cơ quan chủ trì.
Nghiên cứu, tiếp thu các ý kiến của đại biểu Quốc hội để tiếp tục hoàn thiện dự án luật.
Nhân dịp kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi.
Tặng quà và chúc sức khỏe đồng chí Phạm Tâm Long.
Nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã thăm hỏi, chúc sức khỏe đồng chí Phạm Tâm Long.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ và cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Luôn trân trọng những đóng góp, cống hiến to lớn của nhà giáo Phạm Tâm Long.
Đối với sự nghiệp cách mạng của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và với sự nghiệp giáo dục công an nhân dân nói riêng.
Nhà giáo Phạm Tâm Long là người thầy mẫu mực trong các thế hệ sinh viên.
Học trò của ông, nhiều người đã trở thành tướng lĩnh, cán bộ cao cấp của lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng bày tỏ mong muốn gia đình đồng chí Phạm Tâm Long.
Tiếp tục giáo dục, động viên con cháu phát huy truyền thống vẻ vang của gia đình.
Tiếp tục cống hiến cho sự nghiệp cách mạng và sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nhằm tri ân các thầy cô giáo, đồng thời tuyên dương giáo viên tiêu biểu.
Trong công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học.
Ngày hôm nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức lễ gặp mặt.
Kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Trong những năm qua, học viện đã bám sát sự chỉ đạo lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, khẳng định uy tín và vị thế.
Của một cơ sở đào tạo bồi dưỡng về lý luận chính trị trong Công an Nhân dân.
Là trung tâm nghiên cứu khoa học và tổng kết lý luận chính trị Công an Nhân dân.
Buổi lễ cũng đã diễn ra lễ trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng cho Thiếu tướng.
Phó giáo sư tiến sĩ Phan Xuân Tuy, Phó Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Cũng nhân dịp này, đại diện nhà trường đã công bố quyết định và trao thưởng danh hiệu.
Giảng viên dạy giỏi cấp bộ cho những giáo viên có thành tích xuất sắc trong giảng dạy và nghiên cứu khoa học.